Trước sự trì trệ của tuyến đường sắt Cát Linh, Bộ Giao thông Vận tải vừa có yêu cầu Tổng Giám đốc Cục 6 Đường sắt Trung Quốc phải sang làm việc và giải quyết dứt điểm.
Hiện tại khối lượng công việc tồn đọng vẫn chưa được giải quyết dứt điểm, thậm chí tổng thầu vẫn chưa xác định được thời gian đưa dự án vào vận hành chính thức.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, việc khó khăn cũng như gia tăng chi phí của tổng thầu từ việc cung cấp hồ sơ hoàn toàn thuộc trách nhiệm của tổng thầu.
Bắt nguồn từ sai sót của tổng thầu trong việc thỏa thuận với các nhà thầu phụ sản xuất, cung cấp vật tư thiết bị liên quan.
Dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông vẫn chưa thể đưa vào khai thác thương mại do còn một số tồn tại về an toàn hệ thống tổng thầu chưa hoàn thiện.
Các hạng mục chưa phù hợp với thông số kỹ thuật, các thiết bị chưa hoàn thiện theo hồ sơ thiết kế.
Trước đó, tư vấn độc lập của Pháp đưa ra nhiều khuyến cáo về sự an toàn của dự án do Trung Quốc thực hiện.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng, chỉ đưa vào khai thác đường sắt Cát Linh Hà Đông khi đảm bảo an toàn tuyệt đối, các sai phạm phải được xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.